Đã có một hợp tác xã vinh dự hai lần được Bác Hồ viết bài khen ngợi đăng trên báo Nhân dân số 2.
489 ra ngày 11 tháng 1 năm 1961 và số 2582 ra ngày 15 tháng 4 năm 1961 với một hợp tác xã gương mẫu.
Và phong trào Đại Phong. Đó là hợp tác xã Đại Phong, xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Được xem là lá cờ đầu nông nghiệp miền Bắc xã hội chủ nghĩa.
Kể từ sự động viên đó của Hồ Chủ tịch, phong trào thi đua sản xuất giỏi của bà con nơi đây.
Tiếp tục có nhiều bước khởi sắc mới.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Nằm bên dòng sông Kiến Giang hiền hòa, làng Đại Phong, xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đã đi vào lịch sử rạng rỡ với danh hiệu lá cờ đầu nông nghiệp miền Bắc xã hội chủ nghĩa.
Được Bác Hồ viết báo khen ngợi và đã gửi tặng hợp tác xã Đại Phong chiếc máy kéo DT 54.
Do Đoàn Thanh niên Cộng sản Công Sô Mông Lenin gửi tặng Bác.
Sau 56 năm về lại nơi khởi nguồn của một phong trào thi đua.
Những ngọn gió đại phong vẫn là điểm tựa chắc chắn để hợp tác xã đạt được những thành tiệu mới.
Trên bước đường xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Để nâng cao phát huy phong trào gió Đại Phong thì với tinh thần một tổ chức là dịch vụ hợp tác xã.
Thì xã là kêu gọi toàn bộ toàn thể bà con nông dân, tức là năm thành viên của.
Xã là phấn đấu và coi tập trung mọi nguồn lực, kể cả cơ sở vật chất và tinh thần.
Lao động sản xuất tạo điều kiện cho cái nền nông nghiệp của hợp tác xã là có bền vững.
Từ một làng quê nghèo, người dân Đại Phong, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã chung lưng đấu cật.
Xây dựng hợp tác xã Đại Phong ngày càng vững mạnh, xứng đáng với lời khen của Bác Hồ.
Đã hơn 56 năm trôi qua.
Gió Đại Phong vẫn thổi với những cách làm hay rất đáng để nhiều địa phương áp dụng vào công cuộc vận động.
Mới của đất nước về xây dựng nông thôn mới. Liên tục trong nhiều năm qua, hợp tác xã Đại Phong không.
Chỉ dẫn đầu tỉnh Quảng Bình về năng suất lúa, phát triển kinh tế, văn hóa xã hội mà còn trở thành.
Ngọn cờ đầu của nhiều tỉnh thành miền Trung.
Sau khi xây dựng nông thôn mới là đường sá, giao thông, đặc biệt là trên đồng ruộng đã được cải tạo rất là lớn.
Làm cho chúng tôi được giải phóng cái sức lao.
Nhất là cái đưa cái cơ giới hóa nông nghiệp vào từ khâu làm đất cho đến khâu thu hoạch.
Đặc biệt là hợp tác xã quan tâm về cái giống có năng suất cao, chất lượng tốt để chúng tôi là có làm ra sản phẩm.
Năm nào cũng đều là đạt và vượt chỉ tiêu của hợp tác xã đề ra.
Sự quan tâm chỉ đạo của xã đã tập trung chỉ đạo về cho hai hợp tác xã, trong đó hợp tác xã Đại Phong.
Về là cơ cấu giống và trong những năm qua thì là một trong những hợp xã có cái năng suất là cao nhất so toàn huyện.
Và từ đó để rồi là đời sống kinh tế xã viên ngày một được nâng lên.
Và đặc biệt là cơ sở vật chất hạ tầng ở xã Phong Thủy đến nay là cơ bản hoàn thiện.
Hiện nay phương tiện lao động sản xuất ở Đại Phong đã được hiện đại hóa.
Toàn hợp tác xã đã có trên 10 máy cày, hàng chục phương tiện khác như máy tuốt lúa, máy xay xát, ô tô vận tải.
Cano vận chuyển đáp ứng nhu cầu sản xuất và dịch vụ.
Với Đảng bộ và nhân dân Quảng Bình, ngọn gió Đại Phong mãi mãi là niềm tự hào, cổ vũ.
Động viên tinh thần hăng hái thi đua lao động, sản xuất xây dựng và bảo vệ quê hương qua các chặng đường lịch sử.